Xin được kính chào quý vị đang theo dõi bản tin 113 online.
Mở đầu bản tin là thông tin đến từ tỉnh Bình Dương.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương tiếp tục xét xử vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ, làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Tổ chức cho người khác ở lại Việt Nam trái phép và đưa nhận hối lộ.
Trong phần luận tội, đại diện Viện Kiểm sát vẫn giữ nguyên quan điểm như cáo trạng truy tố.
Đồng thời đề nghị mức án đối với các bị cáo.
Trong vụ án này có 7 bị cáo là cựu cán bộ bị xét xử về hai tội nhận hối lộ.
Hoặc lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Trong đó bị cáo Lê Minh Quốc Cường là cựu giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Bình Dương.
Bị đề nghị mức án 3 năm đến 4 năm tù giam.
Nhóm 10 bị cáo còn lại là các cá nhân bị xét xử về các tội đưa hối lộ.
Làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức hoặc tổ chức cho người khác ở lại Việt Nam trái phép.
Trong nhóm bị cáo này, bị cáo bị đề nghị mức án cao nhất là từ 12 đến 14 năm.
Tù giam. Bị cáo bị đề nghị mức án nhẹ nhất là 1 năm đến 1 năm 6 tháng tù giam.
Và ngày hôm nay, ngày 13 tháng 10, phiên tự xử sẽ tiếp tục với phần tranh luận.
Tung tin có khả năng giải quyết các thủ tục về đất đai.
Sau đó nhận làm hồ sơ xin tách thửa và cấp bìa đất để chiếm đoạt hàng tỷ đồng của nhiều bị hại.
Lê Thanh Hưng, sinh năm 1991, trú tại xã Diễn Kỷ, huyện Diễn Châu.
Đã bị công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An bắt giữ, khởi tố.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để bị hại tin tưởng, sau khi nhận tiền từ các bị hại, Hưng đặt làm giả giấy chứng nhận.
Quyền sử dụng đất, quyền sở hữu nhà ở và tài sản khác gắn liền với đất trên mạng xã hội.
Sau đó đưa cho các nạn nhân.
Với thủ đoạn như trên, bước đầu công an huyện Nghi Lộc xác định trong thời gian.
Từ cuối tháng 10 năm 2022 đến tháng 6 năm 2023.
Lê Thanh Hưng đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của 6 bị hại.
Với tổng số tiền hơn 2,7 tỷ đồng.
Vụ cho công tác đấu tranh mở rộng chuyên án, công an huyện Nghi Lộc thông báo.
Những ai là bị hại trong vụ án này nhanh chóng liên hệ công an huyện Nghi Lộc để phối hợp giải quyết.
Thưa quý vị, các chiêu trò lừa đảo bán hàng trúng thưởng qua điện thoại và mạng xã hội Facebook.
Không phải là thủ đoạn mới, thế nhưng nhiều người vẫn nhẹ dạ cả tin trở thành nạn nhân.
Vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản và đưa nhận hối lộ.
Đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông điều tra mở rộng.
Tiếp tục là bài học cảnh tỉnh cho mọi người trước thủ đoạn lừa đảo ngày càng tinh vi của tội phạm trên không gian mạng.
Được chúng tôi ghi nhận ngay sau đây.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức bán hàng trúng thưởng.
Võ Vi Ni, Trần Văn Thể, Võ Thị Hàn Ni, Nguyễn Thị Minh Thủy, Phạm Thị Bích Thảo cùng chú thành phố Hồ Chí Minh.
Và Nguyễn Thị Tuyết Trinh, chú tỉnh Long An đã bị cơ quan công an điều tra, khởi tố, tạm giam.
Tháng 9 năm 2022, Võ Vi Ni đã tự thành lập các công ty.
Chỉ đạo nhân viên liên hệ với bị hại, tư vấn về việc bệnh viện tặng sữa, thực phẩm chức năng cho khách hàng miễn phí trong 6 tháng.
Và chỉ phải đóng tiền phí vận chuyển.
Khi khách hàng đồng ý nhận hàng, các đối tượng gửi kèm các phiếu trúng thưởng.
Rồi yêu cầu khách hàng đóng các khoản tiền để được nhận thưởng.
Đồng thời thông báo gửi tặng kèm sữa, đồ dùng gia dụng cho khách hàng.
Khi nhận được các mặt hàng qua các dịch vụ, khách hàng phải đóng tiền thu hộ nhân viên giao hàng. Em sẽ được cung cấp cho một danh sách khách hàng đưa xuống từ cấp trên. Cụ thể là anh Tuấn và chị Như, là anh Vini và chị Tuyết Trinh. Thì.

Được liệu trình nhận sữa này thì khách hàng phải thanh toán chi phí 279.000 đồng để nhận.
cụ thể là anh túng về chị như là anh vini và chị tết trinh

gọi về thông báo khách hàng nhận được một liệu trình là từ bên phía học viện

sau đó sẽ có các bộ phần kết đơn